Thưa quý vị, lũ quét, sạt lở, đó là mối lo lắng thường trực của người dân.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số ở các xã vùng cao trước mỗi mùa mưa bão.
Và để ứng phó, các địa phương đã chủ động triển khai phương án nhằm hạn chế tối đa những thiệt hại có thể xảy ra.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Xã Trà Linh, huyện Nam Trà My.
Đầu tháng 8, chỉ với một cơn mưa giông, con đường khô ráo trước đó đã trở nên nguy hiểm như thế này.
Tôi đang có mặt tại cuối tuyến của đường lên vườn sâm Ngọc Linh ở xã Trà Linh, huyện Nam Trà My.
Chỉ sau một cơn mưa thôi thì thác nước chảy không kịp đã tạo thành một dòng nước xiết băng qua đường như thế này rất là nguy hiểm.
Còn đây là xã Trà Len, nơi đã từng xảy ra vụ sạt lở kinh hoàng, xóa sổ hoàn toàn một ngôi làng.
22 người chết và mất tích vào năm 2000.
Sống tại thôn 2, ông Nguyễn Thành Tiêu cho biết, cũng từ thời gian đó, ngọn đồi ngay trước nhà bị đứt gãy.
Nguy cơ sạt lở khi mưa lớn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tại xã Trà Len, rất nhiều điểm nằm trong vùng không an toàn.
Ăn cơm không ngon, ngủ không yên mà đã thấy đứt một đoạn này xa đây thì thấy rất là lo thiệt, chịu không nổi á.
Không biết là nếu mà có mưa to là không biết là trút xuống thì vừa nào.
Mỗi lần mà có bão hay mưa lớn đâu có dám ngủ nhà mốt.
Chạy hết xung quanh là cho mua an toàn là mình ở.
Để chủ động ứng phó, xã Trà Len, Trà Linh cũng như các địa phương trên địa bàn huyện Nam Trà My.
Đã tiến hành ra soát, tổ chức kiểm tra các khu vực có nguy cơ bị sạt lở đất, lũ quét.
Những tuyến đường bị ngập sâu, nước chảy xiết để kịp thời các phương án đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Đồng thời tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, các bản tin dự báo.
Cảnh báo của cơ quan khí tượng thủy văn để triển khai công tác truyền thông, thông tin kịp thời đến người dân. Đến từ ngày lụt bão thì cố gắng vận động vô từng thôn từng nóc, huy động bà con sắp xếp bố trí khu vực nào cho ổn định đời sống của bà con, rồi tuyên truyền vận động bà con từng thôn từng nóc ra vị trí ổn định. Khảo sát những cái địa điểm mà có nguy cơ sạt lở trên địa bàn xã thì chúng ta khảo sát trước, khi đó thì chúng ta nếu như.
thông tin kịp thời đến người dân
Trước đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Đã ban hành công văn đề nghị sở ngành địa phương chủ động ứng phó với mưa giông.
Và nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Lực lượng tại chỗ luôn trong tư thế sẵn sàng triển khai nhiệm vụ khi tình hình thời tiết diễn biến.